Tìm và thuê nhà trước vài tuần. Vừa thanh toán gần 8 triệu đồng tiền phòng trọ, bao gồm tiền đặt cọc một tháng và tiền thuê nhà một tháng.
P bất ngờ nhận được thông báo đổi lịch học phút chót về việc trường chuyển phương án học từ trực tiếp sang online.
Do số lượng ca nhiễm ở Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung tăng vọt.
Em và một người bạn cùng tìm và thuê một phòng trọ gần trường.
Chúng em vừa đóng cọc được 4 hôm, dự định lên trường vào chủ nhật.
Thì tối qua nhận được tin trường quay xe cho học online tiếp.
Hiện cả hai đang rất hụt hẫng và lo lắng, chưa biết xoay sở ra sao.
Nữ sinh này tiết lộ, vì kiếm nhà trọ gần trường để thuận tiện đi lại khá vất vả.
Nên đã đóng tiền cọc và thuê nhà tháng đầu tiên.
Nhưng mấy năm trước, rất nhiều sinh viên cũng buộc phải cọc tiền để giữ nhà.
Nếu mình rút cọc tức là phá hợp đồng và phải đền bù, chưa kể chẳng có chỗ ở.
Em tính sắp xếp lên ở chứ để phòng chống như vậy rất lãng phí.
Mà tiền đóng rồi cũng khó lấy lại được, mới ích cho hay.
Tuy nhiên, do tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Tối muộn ngày 18 tháng 2, Học viện Báo chí và Tuyên truyền đưa ra thông báo khẩn.
Về việc tạm dừng việc học trực tiếp đối với các hệ, các lớp.
Chuyển toàn bộ sang học trực tuyến tới khi có thông báo mới.
Bỗng chốc nữ sinh quê Phú Thọ bỗng rơi vào hoàn cảnh tiến thoái lưỡng nan.
Mx cho hay nếu không trả phòng thì có thể sẽ phải chi trả tiền nhà suốt nhiều tháng.
Phòng không người ở nhưng vẫn phải đóng tiền đều, gây thiệt hại về mặt kinh tế.
Ngược lại nếu trả phòng, cô sẽ mất cọc.
Chưa kể khi trường cho đi học trực tiếp trở lại.
Nữ sinh này cũng không đủ thời gian tìm phòng hoặc không còn phòng cho thuê.
Không chỉ P, nhiều sinh viên khác cũng bày tỏ sự hoang mang.
Trước quyết định quay xe từ nhà trường khi đã đóng số tiền cọc nhà đáng kể.
Một số người ở tỉnh thành xa chưa biết tính toán ra sao khi vé xe.
Vé máy bay cũng đã đặt hết.
Dù hiểu rõ tình hình dịch bệnh vẫn phức tạp.
Nhưng các sinh viên này đều mong muốn nhận được sự thông cảm và hỗ trợ chi phí từ chủ nhà.
Được biết, theo thống kê của Bộ Giáo.
Dục và Đào tạo, 100% các trường đại học cao đẳng.
Đã lên kế hoạch đưa sinh viên trở lại trong tháng 2.
Hiện đa số các trường vẫn giữ nguyên phương án cho sinh viên quay trở lại học trực tiếp.